Tụ tập sử dụng trái phép ma túy trong quán karaoke, 5 người đã bị công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt quả tang.
Tối ngày 29 tháng 8, tiến hành kiểm tra tại phòng hát của quán karaoke Đại Dương ở xã Hợp Tiến.
Tổ công tác 151 công an huyện Nam Sách phát hiện có 11 người có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tang vật tại hiện trường là bộ dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy và chất bột màu trắng.
Các đối tượng khai nhận chất bột này là ketamin.
Qua test nhanh có 5 trên 11 người dương tính với ma túy.
Tổ công tác đã lập biên bản vụ việc, thu giữ tang vật và đưa người vi phạm về trụ sở công an huyện Nam Sách để tiếp tục điều tra làm.